Theo chủ trương của tỉnh Quảng Nam, thì từ ngày 1 tháng 10 tới đây sẽ tiến hành nạo vét sông Cổ Cò.
Thuộc thành phố Hội An nhằm giải quyết việc thoát lũ khẩn cấp và chống xâm nhập mặn ở vùng hạ du.
Đồng thời khơi thông tuyến đường thủy huyết mạch Quảng Nam Đà Nẵng và góp phần thúc đẩy du lịch phát triển.
Việc triển khai dự án này đã làm hàng trăm hộ dân nuôi cá lồng bè trên khu vực sông rất lo lắng.
Khi chỉ còn hơn 2 tháng nữa thì mới đến kỳ thu hoạch.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những ngày qua, gia đình ông Phạm Đình Tiến rất lo lắng về số phận của 50 lồng bè nuôi cá trên sông Cổ Cò.
Sắp tới phải tháo rỡ để thành phố Hội An thực hiện dự án nạo vét, khơi thông dòng chảy.
Ông Tiến cho biết việc tháo rỡ sẽ được chấp hành nhưng chưa biết phải xử trí thế nào.
Khi có hơn 50% số cá dưới lồng, còn hơn 2 tháng nữa mới đến kỳ thu hoạch.
Ủy ban nhân dân tỉnh và thành phố Hội An ra cái chỉ thị công văn như vậy.
Thì bà con chúng tôi là vẫn chấp hành.
Theo cái luật của nhà nước ra, chúng tôi đã đầu tư ra rất lớn, nguồn vốn nó nhiều quá.
Nhưng mà bây giờ một cái thông báo đột ngột của Ủy ban nhân dân thành phố.
Vậy ban dân tỉnh là buộc chúng tôi bắt đầu từ ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Là phải tháo dỡ lồng bè để trả lại dòng sông cho công trình nạo vét.
Thì đây là một cái khó khăn đối với bà con nuôi trồng của chúng tôi.
Trên sông Cổ Cò hiện có hơn 2.660 lồng bè nuôi cá.
Của 260 hộ dân.
Trước thông tin phải ngừng việc nuôi trồng thủy sản đã khiến người dân rất hoang mang.
Vì từ năm 2012, việc nuôi cá lồng bè đã cải thiện được đời sống kinh tế của người dân.
Do đó thì các cái hoạt động nuôi trồng thủy sản lồng bè của nhân dân.
Trên sông Cổ Cò thuộc địa bàn thành phố Hội An.
Nó không đảm bảo các quy định pháp luật của nhà nước.
Theo cái phương án 1553 thành phố đã ban hành.
Thì trong cái giai đoạn từ nay cho đến.
Lúc kết thúc, thành phố chưa đặt đến cái vấn đề là chuyển đổi sinh kế.
Cho các hộ nuôi lồng bè.
Tuy nhiên, giai đoạn mà chuẩn bị kết thúc theo như phương án đã đề ra.
Thành phố sẽ có cái hướng để xem xét và đề xuất cái giải pháp cụ thể.
Đối với các cái trường hợp phải ngừng hoạt động cái nuôi cá lồng bè trên sông Cổ Cò.
Việc triển khai dự án nạo vét khơi thông tuyến đường thủy sông Cổ Cò.
Là một chủ trương lớn của tỉnh Quảng Nam.
Dự án được triển khai, ngoài việc giải quyết được vấn đề thoát lũ.
Còn góp phần phát triển du lịch.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai dự án này.
Chính quyền thành phố Hội An cần xem xét tạo điều kiện thuận lợi.
Cho người dân trong việc thu hoạch vụ cá đang nuôi để giảm thiểu thiệt hại.
Đồng thời có hướng giải quyết sinh kế lâu dài cho người dân nơi đây.